Phát biểu sáng nay trong buổi làm việc với huyện ủy Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội mong muốn đồng hành.
Quyết tâm chủ động hơn nữa để hiện thực hóa khát vọng trở thành quận trong nhiệm kỳ này.
Bên cạnh đó, cấp ủy chính quyền huyện Đông Anh và các cơ quan thành phố cần phải đặt kỷ cương.
Và trách nhiệm lên hàng đầu, chủ động thực thi công vụ, chọn những vấn đề nổi cộm.
Bức xúc để tập trung giải quyết rứt điểm, tạo niềm tin cho người dân.
Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh Đông Anh là huyện có diện tích lớn, dân số đông.
Tiềm năng và lợi thế còn rất lớn, do vậy huyện cần phát triển bứt phá trong thời gian tới.
Để xứng đáng với sự kỳ vọng của thành phố.